Bác sĩ Đỗ Thị Thu Giang, trưởng khoa nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Sau khi được điều trị lấy máu xét nghiệm, truyền dịch và uống men vi sinh, đến khoảng 16 giờ ngày 12 tháng 12.
Bệnh viện đã cho 12 em học sinh trường Trung học cơ sở Tiến Bộ, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Bị ngộ độc thực phẩm ra viện trở về nhà trong trạng thái sức khỏe đã ổn định.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 11 tháng 12, trong khi đang giảng bài trên lớp.
Các thầy cô giáo trường trung học cơ sở Tiến Bộ phát hiện 12 em học sinh tại lớp 6A và 6B.
Có dấu hiệu bị đau bụng, buồn nôn.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, các thầy cô giáo trường trung học cơ sở Tiến Độ.
đã cùng phụ huynh đưa các em đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Nguyên nhân được xác định là do các em học sinh này ăn xôi kèm với xúc xích, hành khô và ruốc.
Tại một quán ăn gần cổng trường.
Đồng chí Lê Xuân Vân, Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm, Sở Y tế tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Qua những vụ việc ngộ độc thực phẩm trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian tới, Chi cục sẽ tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra, giám sát.
Tại các cơ sở dịch vụ ăn uống, nhất là các hàng quán xung quanh các trường học.